Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã khởi tố vụ án và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ba đối tượng về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Ba đối tượng gồm Hà Văn Đức, 27 tuổi, ngụ tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trao Lênh, 65 tuổi và Hứa Văn Trướng, 48 tuổi, cùng ngụ phường Mỹ Đức, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Từ đầu tháng 8 năm 2020, đối tượng Đức lên kế hoạch đưa người qua biên giới sang Trung Quốc và Campuchia để làm việc.
Trong quá trình đưa người vượt biên theo đường mòn thì bị lực lượng phòng chống dịch COVID-19 tuyến biên giới gồm công an và biên phòng phát hiện và bắt giữ.